Nhằm tuyên truyền khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa cũng như ghi nhận.
Đóng góp của các nhà báo, phóng viên đã tích cực đấu tranh vì chủ quyền biển đảo đối với quần.
Đảo Hoàng Sa, Trường Sa và các vùng biển, vùng trời thiêng liêng của Tổ quốc.
Chiều ngày 12 tháng 9, Ủy ban nhân dân huyện Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức triển lãm.
Tư liệu báo chí về Hoàng Sa năm.
2018. Triển lãm tư liệu báo chí về Hoàng Sa năm 2018 sẽ giới thiệu đến công chúng và du khách 284 bài báo.
Tư liệu, trong đó 136 bài báo trong bộ sưu tập tư liệu báo chí về Hoàng Sa, Trường Sa là của Việt Nam.
38 bài báo viết về sự kiện giàn khoan Hải Dương 981, 110 bài báo viết về Hoàng Sa của các cơ quan báo chí.
Tại Đà Nẵng và 12 hình ảnh phóng viên tác nghiệp trên biển đảo quê hương được trưng bày tại triển lãm.
Qua đó khách tham quan thấy được vai trò.
Quan trọng của báo chí với công cuộc đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tình cảm, tâm huyết, trách nhiệm cao cả của các phóng viên báo chí, những chiến sĩ trên mặt trận tư tưởng, tuyên truyền.
Triển lãm lần này nhằm thông tin đến các tầng lớp nhân dân hiểu rõ hơn quá trình xác lập và thực thi chủ quyền.
Của nhà nước Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, ghi nhận sự đóng góp của các nhà báo.
Phóng viên đã tích cực đấu tranh vì chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.